Chuyển sang phần tin quốc tế, vào chiều ngày hôm qua theo giờ địa phương, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã tiếp đón Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình trong một cuộc gặp không chính thức tại Điện Kremlin.
Cuộc gặp diễn ra vài giờ sau khi nhà lãnh đạo Trung Quốc có mặt tại thủ đô Moscow và bắt đầu chuyến thăm chính thức Liên bang Nga.
Hai nguyên thủ đã gọi nhau là người bạn thân thiết và bày tỏ sự ủng hộ tăng cường quan hệ song phương.
Tổng thống Putin khẳng định những bước quan trọng trong sự phát triển quan hệ giữa Nga và Trung Quốc đã thực hiện trong 10 năm vừa qua.
Kể từ khi ông Tập Cận Bình có chuyến thăm đầu tiên đến Nga với tư cách là Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Kim ngạch thương mại hai nước đã tăng hơn gấp đôi, hiện ở mức 185 tỷ đô la Mỹ.
Bên cạnh đó, nhà lãnh đạo Nga cho biết đã nghiên cứu đề xuất hòa bình Ukraine do Bắc Kinh công bố và bày tỏ tôn trọng những giải pháp được đưa ra.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình cũng ca ngợi sự phát triển quan hệ song phương và nhấn mạnh Bắc Kinh cần phối hợp chặt chẽ hơn với Moscow trên nền tảng đối tác hợp tác chiến lược toàn diện.
Theo Điện Kremlin, cuộc hiện hội đàm chính thức giữa hai nhà lãnh đạo Nga và Trung Quốc sẽ diễn ra trong chiều ngày hôm nay theo giờ địa phương.